Từ ngàn đời nay, giỗ tổ Hùng Vương được xem là ngày lễ trọng của cả dân tộc.
Và trở thành tình cảm thiêng liêng in sâu trong tâm khảm của mỗi người Việt Nam.
Đây còn là biểu tượng của giá trị văn hóa tinh thần vô cùng độc đáo và sâu sắc.
Thể hiện tinh thần đại đoàn kết, đạo lý truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn.
Nhớ về tổ tiên, về các vua hùng đã có công dựng nước và giữ nước.
Ngày 10 tháng 3 âm lịch hàng năm đã trở thành một ngày trọng đại của cả dân tộc Việt Nam.
Ngày để tưởng nhớ và tỏ lòng biết ơn công lao của các vua Hùng.
Thể hiện tinh thần đại đoàn kết, đạo lý truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn.
nhớ về tổ tiên, về các vua hùng đã có công dựng nước và giữ nước.
Năm nay vì đại dịch Covid-19, nhà nước không tổ chức lễ hội truyền thống như mọi năm.
Tuy nhiên, hơn 90 triệu người dân Việt Nam vẫn luôn hướng về cội nguồn.
Khi nói đến vua Hùng, chúng ta nhớ lại một cái truyền thống dựng nước và giữ nước và cái truyền thống đoàn kết. Tôi muốn nhấn mạnh là chúng ta tưởng niệm vua Hùng là bằng cái tâm thức thiêng liêng.
Cái sự hướng đến một cái tình cảm chung, sự tưởng niệm nó không hoàn toàn phụ thuộc vào cái lễ nghi, cái lễ vật.
Tất cả những người dân, con dân Việt Nam vẫn luôn luôn hướng về cái ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3.
Và vẫn luôn luôn ghi nhớ những công ơn to lớn của các vị vua Hùng đối với dân tộc Việt Nam.

Tu dưỡng đạo đức và rèn luyện bản thân cũng là một cách để nhớ tới những công lao của các vị vua hùng.
Để tiếp sức mạnh cho đất nước Việt Nam ngày càng phát triển hơn.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tinh thần dân tộc ấy lại trỗi dậy mạnh mẽ như nhắc nhở, thúc giục mỗi chúng ta.
Hãy đoàn kết, cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.